Dân tộc và đất nước. Tổ chức hội được củng cố, phát triển cả về số lượng và chất lượng, hoạt động đúng chức năng, nhiệm vụ, hiệu quả. Phần lớn cựu chiến binh giữ vững và phát huy bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ. Tuy nhiên, để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.